hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông Trung Quốc tuyên bố, cứ 4 người Trung Quốc cư trú ở đảo Phú Lâm thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam thì có tới 3 người là binh sĩ.
Cũng như việc Trung Quốc đưa tàu công vụ tới chặn tàu cá ở bãi Hải Sâm thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình nhấn mạnh.
Một lần nữa thì chúng tôi khẳng định chủ quyền không thể tranh cãi của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Và vì vậy mọi hoạt động của các bên tại các khu vực này mà không có sự chấp thuận của Việt Nam thì đều là bất hợp pháp.
Các bên liên quan cần có những hành động cũng như lời nói thiết thực để đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh và an toàn hàng hải ở Biển Đông.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, nhất là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 và tuyên bố về các ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Liên quan đến việc tàu cá Hàn Quốc gồm 6 thuyền viên người Việt Nam mất tích hôm 28 tháng 2 vừa qua, ông Lê Hải Bình nhấn mạnh, Bộ Ngoại giao đã nắm được thông tin.
Bộ Ngoại giao đã yêu cầu Đại sứ quán Việt Nam tại.
Hàn Quốc làm việc với các cơ quan chức năng để có thông tin cụ thể về vụ việc. Đồng thời, phía Việt Nam sẽ tiếp tục bám sát để có thông tin sớm nhất về các ngư dân gặp nạn.
Một sự kiện khác được dư luận quan tâm là việc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết áp đặt các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Triều Tiên để đáp lại vụ thử hạt nhân và phóng tên lửa tầm xa mang theo vệ tinh của Bình Nhưỡng. Với câu hỏi thứ nhất của phóng viên thì tôi xin trả lời như sau là hiện nay các cơ quan.